do vậy cần thẳng thắn nhìn nhận đưa ra các giải pháp nâng cao hiệu quả công tác nhân quyền ngay tại cấp cơ sở

Việt Nam đã chuyển động mạnh mẽ với những chuyển biến tích cực. Tuy nhiên, bên cạnh những mặt tích cực thì vẫn còn không ít những tồn tại và hạn chế. Do vậy, cần thẳng thắn nhìn nhận, đưa ra các giải pháp nâng cao hiệu quả công tác nhân quyền ngay tại cấp cơ sở. Trong đó cần chú ý đến các giải pháp chủ động nắm tình hình từ xa từ sớm, nâng cao nhận thức, kỹ năng xử lý tình hình cho cán bộ trực tiếp làm công tác nhân quyền. Nhân kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2023, tuần qua, các đoàn công tác Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm và tặng quà các thương bệnh binh đang được chăm sóc.
Điều trị tại một số trung tâm điều dưỡng thương binh. Lãnh đạo Bộ Công an bày tỏ sự tri ân sâu sắc trước những hy sinh to lớn của các đồng chí thương bệnh binh đã cống hiến một phần xương máu của mình vì độc lập tự do cho Tổ quốc, cho dân tộc.
Mong muốn các thương bệnh binh tiếp tục phát huy ý chí, bản lĩnh kiên cường, luôn luôn lạc quan yêu đời, sống vui sống khỏe, là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ noi theo.
Ngày 20 tháng 7 tại Hà Nội, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, tiếp Thứ trưởng Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản Nakagawa Takamoto nhân dịp ngày Thứ trưởng và đoàn công tác của Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản sang thăm Việt Nam, tham gia sự kiện triển lãm về phòng cháy chữa cháy do Việt Nam tổ chức.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị thời gian tới, hai bên tăng cường hoạt động trao đổi đoàn cấp cao và chia sẻ thông tin kinh nghiệm về quản lý nhà nước trên lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, tác chiến phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên không, trên biển, tại các khu vực địa hình phức tạp, khó tiếp cận, ứng phó với thảm họa thiên tai, biến đổi khí hậu, tiến tới tổ chức các hoạt động diễn tập chung giữa lực lượng hai bên. Thưa quý vị và các đồng chí, trong những ngày tháng 7 ý nghĩa này,
Rất nhiều ngôi nhà nghĩa tình đồng đội đã được trao cho các gia đình thân nhân liệt sĩ công an nhân dân, các cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nhà ở. Mỗi căn nhà được trao đều chứa đựng sự quan tâm sâu sắc của Bộ Công an nói chung, của mỗi cán bộ chiến sĩ công an trong toàn lực lượng nói riêng, thể hiện lòng biết ơn với những cống hiến đóng góp của các anh hùng liệt sĩ công an nhân dân, góp phần thực hiện tốt chính sách đối với những gia đình có công với cách mạng, tô thắm trang sử vẻ vang của lực lượng công an nhân dân. Sau đây là ghi nhận trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Đây là ngôi nhà nghĩa tình đồng đội của Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp cùng chính quyền địa phương vừa tiến hành trao tặng cho ông Võ Văn Nông, 71 tuổi, ở xã Bình Hòa, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi. Ông Nông là con ruột của liệt sĩ Công an Nhân dân Võ Sĩ, nguyên cán bộ Ban An ninh tỉnh Quảng Ngãi.
150 triệu đồng là số tiền do Bộ Công an và Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ngãi hỗ trợ gia đình để xây ngôi nhà này. Ngôi nhà đưa vào sử dụng giúp gia đình ông Nông phần nào ổn định cuộc sống, đồng thời có nơi thờ tự liệt sĩ được đàng hoàng, ấm cúng hơn.
Hỗ trợ cho gia đình đồng chí Võ Sĩ một ngôi nhà để mà vấn đề mà thờ cúng được ấm cúng hơn và ngôi nhà được khang trang để mà tạo cho điều kiện cho gia đình phát triển hơn.
Còn đây là ngôi nhà nghĩa tình đồng đội đã được Công an tỉnh Quảng Ngãi xây dựng cho gia đình bà Nguyễn Thị Yến ở xã Hành Tín Tây, huyện Nghĩa Hành, đã được Công an tỉnh Quảng Ngãi xây dựng từ năm 2000.
Vừa qua, Bộ Công an và Công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục hỗ trợ kinh phí 70 triệu đồng để giúp gia đình sửa chữa lại.
Bà Yến là em ruột của nữ liệt sĩ Công an Nhân dân Nguyễn Thị Sinh, sinh năm 1947, nguyên cán bộ Ban An ninh huyện Nghĩa Hành, tham gia cách mạng từ năm 13 tuổi.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, liệt sĩ Công an Nhân dân Nguyễn Thị Sinh đã chiến đấu kiên cường, lập nhiều chiến công và anh dũng hy sinh.
Theo bá chú bộ đội rồi sang lên 13 tuổi là chú cũng đi mà chú cũng làm cho được, chứ cái chú quyết chứ đi làm công an chứ để chứ trả thù cho ba chị. Đã ghi nhận những tấm lòng của toàn thể cán bộ công an nhân dân trong toàn tỉnh đã chăm sóc cho đối tượng, thấy việc làm này rất hết sức ý nghĩa đối với lớp người đi trước và đặc biệt là đối với những liệt sĩ.
Không chỉ trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi mà ở tất cả các tỉnh thành trên cả nước đã và đang có hàng nghìn ngôi nhà nghĩa tình đồng đội của lực lượng công an hỗ trợ dành tặng cho các gia đình thân nhân liệt sĩ công an nhân dân.
Các cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nhà ở.
Mỗi căn nhà đều thể hiện lòng biết ơn, sự tri ân của toàn thể cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Đối với sự hy sinh cống hiến của các anh hùng liệt sĩ công an nhân dân.
Và hôm nay, từng ngôi nhà nghĩa tình đồng đội được xây dựng lên càng khẳng định truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam qua mọi thời kỳ.
Một trong ba cá nhân tiêu biểu được Bộ Công an biểu dương.
Tại hội nghị đánh giá kết quả thực hiện chương trình Mẹ đỡ đầu trong toàn lực lượng công an năm 2023 là Trung tá Lê Thanh Huyền, Chủ tịch Hội Phụ nữ Công an tỉnh Bình Phước.
Không chỉ cùng Hội Phụ nữ Công an tỉnh thực hiện có hiệu quả chương trình Mẹ đỡ đầu do Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam triển khai.
Mà nhiều người dân tỉnh Bình Phước lại biết về chị với cương vị là một cô giáo công an dạy tiếng Anh miễn phí cho trẻ em nghèo.
Tôi luôn ấp ủ những mô hình mới, những cách làm hay hơn nữa.
Để có thể giúp đỡ các con được nhiều hơn. Tốt nghiệp thạc sĩ ngôn ngữ Anh, tôi hy vọng với kiến thức được học.
Tôi có thể đóng góp một phần công sức nhỏ bé của mình để giúp đỡ các em học sinh nghèo là trẻ mồ côi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trên con đường tiếp cận và chinh phục được tiếng Anh, không chỉ là ngôn ngữ phổ biến.
Mà còn là công cụ quan trọng và cực kỳ hữu dụng trong thời kỳ hội nhập 4.0.
Xuất phát từ suy nghĩ trên, Trung tá Lê Thanh Huyền.
Đã chủ động nâng chương trình mẹ đỡ đầu lên tầm cao mới bằng việc triển khai mô hình mẹ đỡ đầu giảng dạy tiếng Anh.
Hỗ trợ học tập cho học sinh mồ côi có hoàn cảnh khó khăn với học bổng là 8 triệu đồng một năm một em.
Mô hình này do chị trực tiếp đảm nhận, đối tượng được nhận đỡ đầu là 8 em, trong đó có 5 em là trẻ mồ côi trên địa bàn.
Vừa là mẹ đỡ đầu, vừa là cô giáo, tôi ý thức được rằng trách nhiệm của bản thân.
Như được nhân đôi. Tôi tự nhủ trong thời gian tới, mình phải nỗ lực hơn nữa.
Đồng thời vận động nhiều người cùng chí hướng để phát triển lớp học miễn phí.
Góp phần chắp cánh ước mơ cho học trò, cũng là các con mình đỡ đầu, bay cao, bay xa.
Đến bến bờ tri thức để tiếp thêm nghị lực, niềm tin vào tương lai tươi đẹp.
Xin chúc cho tâm nguyện hết lòng vì trẻ em nghèo của cô giáo công an sẽ được nhân rộng, lan tỏa.
Và nhận được sự ủng hộ giúp đỡ từ nhiều tấm lòng hảo tâm hơn nữa. Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự. Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong.
từ nhiều tấm lòng hảo tâm hơn nữa
Quy định trong công tác quản lý nhà nước, không thực hiện đúng theo các chủ trương.
Mà chính quyền địa phương đã ban hành, vi phạm nguyên tắc quản lý tài chính.
Gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố cũng đã tiến hành khởi tố.
Ba đối tượng trong vụ án vi phạm tại chợ tạm Sông Bằng.
Trong đó bắt tạm giam một đối tượng là thành ủy viên.
Trưởng phòng quản lý đô thị, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Sông Bằng.
Liên quan tới vụ án Nguyễn Như Nhân.
Công chức địa chính xã Duy Trung, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hơn 35 tỷ đồng.
Điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam.
Đã tiếp nhận khoảng 600 bị hại có liên quan.
Trước đó vào tháng 12 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đã khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Như Nhân để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, Nguyễn Như Nhân lợi dụng vị trí công tác là cán bộ địa chính xã đã đưa ra thông tin gian dối về khả năng làm thủ tục chuyển đổi mục đích sử dụng đất, tách thửa, làm thủ tục giao đất, có thu tiền sử dụng đất, để người dân tin tưởng giao tiền, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Với thủ đoạn này, Nhân đã chiếm đoạt hơn 35 tỷ đồng của người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã tiến hành lấy lời khai từ bị hại để điều tra làm rõ hành vi chiếm đoạt của đối tượng.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết liên quan tới vụ án Phan Công Khanh cùng với đồng bọn lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra mở rộng, cơ quan điều tra đã tiếp nhận đơn của nhiều nạn nhân và tạm giữ 8 siêu xe.
Thông qua báo chí, biết Phan Công Khanh và đồng bọn bị tạm giữ hình sự về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nên nhiều người nghi ngờ xe của mình đi cầm hoặc bán cho người khác.
Quá trình tìm hiểu, chủ xe ô tô BMW biển số 72A 60602 phát hiện đối tượng đem xe mình đi cầm lấy 1 tỷ đồng.
Nên làm đơn tố cáo đến phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh cũng tiếp nhận đơn của người tố cáo Phan Công Khanh cùng với đồng bọn.
Có hành vi chiếm đoạt xe hiệu Brabus 800, biển kiểm soát 68A 27350.
Thông qua việc Khanh mượn xe để trưng bày tại showroom của Khanh trong ngày khai trương ngày 8 tháng 6 năm 2000.
Sau đó đến ngày 13 tháng 6 năm 2023, Khanh cùng với đồng bọn bán chiếc xe trên chiếm đoạt số tiền 24,5 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra cũng tiếp nhận trình báo về việc Khanh còn nợ tiền mua hoa tặng cho khách hàng khi mua xe với số tiền hơn 100 triệu đồng.
Nợ tiền thuê xe cẩu xe 25 triệu đồng và nợ tiền nhôm kính sửa chữa, xây dựng showroom để khai trương.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và truy bắt các đối tượng liên quan.
Được biết đến nay, cơ quan điều tra đã tạm giữ 8 chiếc siêu xe liên quan đến vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh thông báo, ai là nạn nhân của Khanh và Pha hãy đến ngay phòng Cảnh sát hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Số 459 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1 để trình báo, cung cấp hồ sơ, chứng cứ hỗ trợ điều tra để được bảo vệ quyền lợi và lợi ích hợp pháp.
Đồng thời, cơ quan điều tra kêu gọi các đối tượng liên quan đến Khanh và Pha sớm ra trình diện để hưởng khoan hồng.
Mua bán một lượng lớn ma túy, một đối tượng đã bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La và đồn biên phòng Triềng Khương phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào hồi 19 h 25 phút ngày 20 tháng 7, trên tuyến quốc lộ 4G thuộc bản Tiên Sơn, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, lực lượng chức năng phát hiện.
Bắt quả tang đối tượng Tòng Văn Hinh, trú tại xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 18 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại di động.
Vụ việc đang được Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Với hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản, 7 đối tượng từ 17 tuổi đến 36 tuổi trú tại tỉnh Đồng Nai và tỉnh Cà Mau đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ công an, Ngũ Ngọc Sinh, 29 tuổi, chú huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, là đối tượng môi giới dẫn dắt nữ tiếp viên phục vụ quán karaoke hoạt động tại thị trấn Định Quán, huyện Định Quán.
Đầu năm 2023, Sinh có thuê Nông Quốc Tài 22 tuổi để chở nữ tiếp viên đi tiếp khách tại các quán karaoke trên địa bàn.
Cuối tháng 6 năm 2023, Tài bị Sinh đuổi việc vì có mâu thuẫn trong quá trình làm việc.
Sau đó nhiều lần Sinh gọi điện thoại yêu cầu Tài trả 60 triệu đồng đã nợ trước đó, nhưng Tài không nghe máy.
Đêm ngày 23 tháng 6, Sinh thuê xe ô tô và rủ thêm 6 đối tượng mang theo 3 dao tự chế, rồi nhờ Kiều Phương chưa rõ lây lịch gọi điện dụ Tài đến.
Khi Tài đến thì các đối tượng đã khống chế chiếm đoạt một xe máy, một điện thoại di động với tổng trị giá 51 triệu đồng của Tài, rồi đưa Tài lên xe ô tô về xã Phú Vinh, huyện Định Quán.
Tại đây các đối tượng đã trói tay, đánh đập, ép tài.
Phải viết giấy vay nợ rồi mới thả Tài về huyện Xuân Lộc.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Xuân Lộc đã phối hợp với công an huyện Định Quán tiến hành bắt giữ 4 đối.

tại đây các đối tượng đã khống chế chiếm đoạt một xe máy một điện thoại di động với tài rồi đưa tài lên xe ô tô về xã phú vinh huyện đình quán tiến hành bắt giữ tài